Đưa ra thông tin gian dối về việc thành lập ngân hàng và cam kết hứa hẹn cho các nạn nhân đứng tên cổ phần.
Sau khi ngân hàng được thành lập, mục đích để chiếm đoạt hơn 650 tỷ đồng.
Phùng Thị Nghệ, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Việt Hưng Phát.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, cơ quan công an nhận được đơn tố cáo của bà Trương Bạch Tuyết và bà Nguyễn Nhật Linh.
Cùng một số cá nhân tố cáo Phùng Thị Nghệ có hành vi chiếm đoạt hơn 650 tỷ đồng.
Thông qua việc huy động vốn thành lập ngân hàng.
Sau đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã khởi tố vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án.
Căn cứ vào kết quả điều tra vụ án, cơ quan điều tra xác định Phùng Thị Nghệ đã có hành vi đưa ra thông tin gian dối.
Về việc thành lập ngân hàng và cam kết hứa hẹn cho bà Trương Bạch Tuyết và các cá nhân khác đứng tên cổ phần.
Sau khi ngân hàng được thành lập, mục đích để chiếm đoạt tiền của bà Trương Bạch Tuyết và các cá nhân.
Chiêu bài Nghệ đưa ra khiến bà Tuyết với không ít người sập bẫy là kêu gọi hợp tác làm ăn.
Ở lĩnh vực thu đổi ngoại tệ và buôn bán xăng dầu. Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án hình sự để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong.
Khi thi hành công vụ và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư Nhân Trạch thuộc Tổng công ty Tín Nghĩa.
Đây là vụ án được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tiến hành điều tra liên quan đến sai phạm.
Trong quá trình thực hiện dự án khu dân cư Long Tân Phú Thạnh tại xã Long Tân và Phú Thạnh, huyện Nhân Trạch.
Do công ty cổ phần đầu tư Nhân Trạch làm chủ đầu tư.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định dự án với quy mô là 500 hectare này có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Khi một số cá nhân liên quan đã lợi dụng các chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Để điều tra mức độ sai phạm của các tổ chức và các hành vi vi phạm của những cá nhân liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã quyết định khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra.
Xác minh xử lý sớm theo quy định của pháp luật đối với cá nhân tổ chức liên quan đến sai phạm.
Công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam cho biết đang tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó tại tuyến đường DT 495 thuộc địa phận xã Thanh Nghị, huyện Thanh Liêm.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang ba đối tượng đang vận chuyển một túi ni lông.
Bên trong chứa 200 viên nén màu xanh.
Một túi ni lông bên trong chứa 100 viên nén màu hồng.
nghi là ma túy tổng hợp và một số tăng vật liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận số viên nén màu xanh và màu hồng trên.
Là ma túy dạng kẹo mua ở thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa với giá 75 triệu đồng.
Mang ra Hà Nam để bán kiếm lời.
Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai cho biết đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Phan Thị Thu và Hoàng Công Tài cùng ở huyện Định Quán để điều tra làm rõ.
Về hành vi cướp tài sản.
Liên quan đến vụ việc thì có 8 đối tượng khác bị khởi tố về hành vi đánh bạc.
Theo cơ quan công an, do nghi ngờ Lê Thị Hòa và Nguyễn Thị Thắm gian lận khi đánh bạc.
Nên một số thành viên đã gọi Thu và Tài đến để giải quyết mâu thuẫn.
Hòa và Thắm bị đánh và bị phát hiện có hai tay nghe.
Chiếc điện thoại của Thắm có camera để soi bài.
Hòa và Thắm cũng bị ép viết bản tường trình với nội dung thừa nhận là.
Chơi cờ bạc gian lận thắng được hơn 800 triệu đồng.
Tài và Thu còn đe dọa sẽ tố cáo ra cơ quan công an.
Và khi Thắm thương lượng xin viết giấy vay nợ với số tiền là 300 triệu đồng.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa xét xử sơ thẩm tuyên phạt Dương Ngọc Đức.
Chú thành phố Buôn Ma Thuột 6 năm tù giam về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, từ năm 2008 đến năm 2018, Đức là trưởng phòng tổng hợp.
Của Ban chỉ đạo Tây Nguyên.
Sau đó từ năm 2019 đến tháng 11 năm 2020, chuyển sang làm nhân chuyên viên.
Tại văn phòng của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắc.
Biết Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn đang đầu tư thực hiện dự án trồng rừng.
Trồng cây công nghiệp tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắc.
Năm 2010, Đức đã rủ một số người góp vốn và thành lập công ty cổ phần.
Tư vấn Đầu tư Đức Nguyên.
Tuy không có tên trong danh sách cổ đông, nhưng từ năm 2011 đến tháng 10 năm 2018.
Đức đã làm giả 48 tài liệu của công ty để đăng ký thay đổi doanh nghiệp.
Mạo tư cách pháp nhân và ký kết hợp đồng với Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Để được tạm ứng kinh phí 12 tỷ đồng.
Công an huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ đối tượng về hành vi vận chuyển.
Gần 1 tấn chất cực độc cyanur trên địa phận xã Minh Lương, huyện Văn Bàn.
Trước đó, công an huyện Văn Bàn đã phát hiện một số đối tượng thường có hành vi.
Mua bán vận chuyển trái phép chất độc hóa học độc hại về địa bàn.
Để tách vàng từ quạng thô trái phép.
Vào tối ngày 27 tháng 3, đội cảnh sát điều tra công an huyện đã bất ngờ kiểm tra ô tô khách.
Có biểu hiện nghi vấn, phát hiện 18 bao tải trọng lượng 900 kg chứa hạt tinh thể màu trắng.
Lái xe là Vũ Đình Khoản, chú tỉnh Lai Châu, khai nhận là chất độc hóa học cyanur.
Khoản khai nhận trở thuê số hàng về xã Minh Lương, huyện Văn Bàn lấy tiền công.
Công an huyện Văn Bàn đang tiếp tục lấy lời khai và giám định số chất độc.
Để xử lý theo quy định.
Thời gian vừa qua trên địa bàn cả nước đã xảy ra nhiều vụ.
Cướp tài sản tại các chi nhánh ngân hàng bằng phương thức thủ đoạn.
Ngày càng manh động, hành vi liều lĩnh và thực hiện hành vi phạm tội đến cùng.
Nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trước tình hình chung đó thì Công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã chủ động đẩy mạnh.
Tuyên truyền về phương thức thủ đoạn của tội phạm cướp ngân hàng.
Cũng như là đưa ra các biện pháp phòng ngừa cụ thể, không chỉ đối với các chi nhánh ngân hàng.
Mà cả với các cửa hàng vàng bạc đá quý trên địa bàn.
Khi có sự cố rủi ro, nhân viên ngân hàng chỉ cần nhấn chuông, lập tức hệ thống báo động.
Sẽ được kết nối với trực ban của công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Đây là một trong những biện pháp mạnh mẽ nhằm kịp thời ngăn chặn hành vi cướp ngân hàng.
Khiến các chi nhánh ngân hàng này rất yên tâm.
BIDV đã được sự hỗ trợ của công an huyện Đại Từ đã phối hợp cùng BIDV lắp cái hệ thống báo động.
Trong trường hợp mà BIDV gặp rủi ro có cướp.
Thì hệ thống sẽ tự báo động đến phòng trực ban của công an huyện Đại Từ.
Sau khi được kết nối như vậy thì BIDV cảm thấy rằng là rất là yên tâm.
Bởi vì là trong quá trình mặc dù chưa xảy ra.
Tuy nhiên thì trong quá trình mà hệ thống đang hoạt động ấy thì công an huyện Đại Từ cũng là phối hợp với BIDV.
Là thường xuyên rà soát hệ thống và thường xuyên trao đổi các cái thông tin cập nhật.
Bên cạnh đó, để chủ động phòng ngừa.
Công an huyện Đại Từ cũng thường xuyên đến các ngân hàng, các cửa hàng vàng bạc đá quý trên địa bàn.
Cập nhật các thông tin mới về tội phạm cướp ngân hàng, hướng dẫn lắp đặt và kiểm tra hệ thống camera.
Giám sát công khai và bí mật, đồng thời tập huấn cho nhân viên ngân hàng các kỹ năng cần thiết.
Để sớm phát hiện và đối phó với các vụ cướp ngân hàng có thể xảy ra.
Thực tế, bất kỳ ngân hàng nào cũng có thể trở thành địa điểm mà tội phạm nhắm tới.
Mới đây, ngày 31 tháng 3 năm 2022, do gia đình đang nợ số tiền khoảng 2 tỷ đồng.
Đối tượng Trần Tuấn Anh đã đến phòng giao dịch Đán, Thái Nguyên để cướp ngân hàng.
Tuy nhiên, lực lượng bảo vệ của chi nhánh đã khống chế được đối tượng và báo cho lực lượng công an.
Đến kịp thời bắt giữ đối tượng. Qua đó cho thấy sự chủ động phối hợp giữa ngân hàng.
Các cửa hàng vàng bạc đá quý với lực lượng công an là vô cùng quan trọng.
Chúng tôi đã phối hợp với các cái ngân hàng lắp các cái camera về an ninh trật tự tại các cái khu vực trọng yếu như là các cái cửa ra vào để giám sát các cái đối tượng khi có những khả nghi trong công tác phòng chống tội phạm, lắp các cái chuông báo động giữa.
trọng yếu như các cửa ra vào để giám sát

Đối với việc phòng ngừa tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua.
Công an huyện Đại Từ cũng yêu cầu các ngân hàng in dán các tờ rơi cảnh báo tại quầy giao dịch.
Nơi dễ nhận biết trong các phòng giao dịch.
Khi nhân viên giao dịch phát hiện người dân có hành vi đáng ngờ.
Sẽ thông báo ngay cho lực lượng công an để kịp thời ngăn.